Đến thời điểm này, khi mùa mưa tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu, nhưng theo thống kê của khu quản lý đường thủy nội địa thành phố cho biết, tiến độ thi công của nhiều công trình phòng chống sạt lở còn chậm.
Đến đầu tháng 6, Ủy ban nhân dân các quận huyện đã hoàn thành 389 trên 549 công trình phòng chống thiên tai sạt lở giai đoạn 2014-2018, đạt tỷ lệ 70.
Các công trình hoàn thành đưa vào sử dụng đã phát huy hiệu quả chống ngập úng cho hơn 128.600 hộ dân và phục vụ cho các khu vực có tổng diện tích hơn 12.000 hecta đất sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, tiến độ thi công của nhiều công trình còn rất chậm.
Đối với các công trình sử dụng nguồn vốn ngân sách thành phố, đến thời điểm này chỉ mới hoàn thành 191 trên 289 công trình, đạt tỷ lệ 66.